Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa khởi tố tạm giam Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải về hành vi nhận hối lộ. Theo đó, quá trình điều tra vụ án vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch Xuyên Việt Oil và một số cơ quan tổ chức liên quan. Ngày 21 tháng 12, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với ông.
Đỗ Thắng Hải, sinh năm 1963, Thứ trưởng Bộ Công Thương, về tội nhận hối lộ.
Trước đó, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với các đối tượng.
Mai Thị Hồng Hạnh, giám đốc công ty Xuyên Việt Oi và Nguyễn Thị Như Phương, phó giám đốc công ty Xuyên Việt Oi.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí. Lê Đức Thọ, cựu bí.
trước đó cơ quan an ninh điều tra bộ công an đã khởi tố bị can bắt tạm giam đối với các đối tượng
Tỉnh Bình Phước đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án giết người đối với bị cáo Nguyễn Hữu Toàn, trú tại phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Theo cáo trạng vào ngày 2 tháng 1, do nghiện ma túy nên bị ảo giác, Nguyễn Hữu Toàn đã dùng dao đâm nhiều nhát.
Khiến Lê Tuấn Anh tử vong.
Tại phiên tòa, xét thấy hành vi của bị cáo Toàn là đặc biệt nguy hiểm cho xã hội và nhân thân xấu.
Nên hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hữu Toàn mức án tù chung thân.
Đồng thời bồi thường chi phí mai táng cho gia đình nạn nhân hơn 200 triệu đồng.
Ngoài ra, bị cáo Toàn còn phải cấp dưỡng cho con nhỏ và mẹ già của nạn nhân theo quy định.
Mỗi tháng là 4 triệu 500 nghìn đồng.
Công an huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và tạm giam đối tượng Bùi Thanh Huyện, trú tại địa bàn về tội gây rối trật tự công cộng.
Tại thôn Cao Quán, xã Hồng Tiến, huyện Khoái Châu, Bùi Thanh Huyện cùng một số người dân thôn Cao Quán.
đã có hành vi đổ gạch cát xuống
Gạch cát xuống lòng đường, tụ tập đông người, hô hào dùng gạch khối bê tông.
Xe hương án, xe tăng lễ và khóa dây khóa xích để chặn xe ô tô biển kiểm soát 89 C.
Do Ủy ban nhân dân xã Hồng Tiến thuê để giải tỏa mặt đường đảm bảo an toàn giao thông.
Trong quá trình điều tra xác minh, Bùi Thanh Huyện còn có những hành vi xúi giục.
Kích động người khác thực hiện hành vi gây dối.
Vụ việc diễn ra trong thời gian dài, gây cản trở giao thông và ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại địa phương.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu đang tiếp tục củng cố hồ sơ để đấu tranh làm rõ.
Khống chế con nợ rồi đưa về phòng trọ để bắt giữ trái phép.
Tạ Văn Nam, chú huyện Phú Xuyên, Hà Nội vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam bắt giữ.
Để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Nam khai nhận thanh niên ở phường Hoàng Đông, thị xã Duy Tiên, Hà Nam không có tiền trả nợ.
Nam đã khống chế và đưa người này về bắt giữ trái phép trong 2 ngày 18 và 19 tháng 12.
Tại phường Tiên Nội, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam, để người này liên lạc với người nhà mang tiền đến trả nợ.
Quá trình bắt giữ và khám xét nơi ở của Nam, phòng cảnh sát hình sự đã thu giữ nhiều hung khí.
Một dụng cụ để sử dụng ma túy và nhiều tăng vật liên quan.
Tại thành phố Đà Nẵng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Đức Tân, 42 tuổi.
Trú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan công an xác định tháng 3 năm 2021, Tân có quen biết và trao đổi với nạn nhân rằng.
Bản thân có thửa đất hơn 600 m hai sẽ làm đường 5 m phân lô bán nền.
Theo thỏa thuận, Tân sẽ chuyển nhượng cho nạn nhân.
6 lô, mỗi lô 100 m hai với giá là 280 triệu đồng một lô.
Tổng cộng số tiền là 1 tỷ 680 triệu đồng.
Cả hai bên ký kết hợp đồng mua bán, nạn nhân đã đặt cọc cho Tân 900 triệu đồng.
Tuy nhiên, trên thực tế Tân không có lô đất nào để giao cho nạn nhân.
Sau khi phát hiện thửa đất của Tân không được phân lô bán nền.
Nạn nhân đã làm đơn tố cáo Tân về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, thông qua mạng xã hội, kết bạn rồi dùng nhiều thủ đoạn tinh vi.
Để tạo lòng tin, hai thanh niên đã lừa hàng trăm sinh viên đứng tên mua hàng trả góp.
Để lấy doanh số, chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Ngày 19 tháng 12, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ tiến hành xét xử sơ thẩm hai bị cáo.
Trương Quang Anh Đức, 23 tuổi và Trần Nguyễn Duy Phương, 35 tuổi.
Cùng ngụ thành phố Cần Thơ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, bị cáo Trương Quang Anh Đức không có nghề nghiệp ổn định.
Để có tiền tiêu xài, thanh niên này tìm hiểu và biết được cách mua hàng.
Thông qua hình thức vay trả góp tại các công ty tài chính, thủ tục đơn giản.
Từ đó bị cáo Đức tìm sinh viên của các trường đại học, cao đẳng, trung cấp.
Người lao động tự do trên địa bàn quận Ninh Kiều để kết bạn qua mạng xã hội như Zalo, Facebook.
Để tạo lòng tin, bị cáo Đức xưng là nhân viên của cửa hàng điện thoại di động đang chạy doanh số.
Nếu hàng tháng cửa hàng không đạt doanh số, Đức phải tìm người đóng giả khách hàng.
Mua sản phẩm dưới hình thức ký hợp đồng vay tiền để mua sản phẩm trả góp. Khách hàng khi nhận được sản phẩm thì giao cho Đức để trả lại cho cửa.
Hàng và hợp đồng vay này sẽ tự hủy sau vài ngày.
Đức trả thù lao cho mỗi khách hàng 400.000 đồng.
Nếu giới thiệu bạn được trả thêm từ 150.000 đồng đến 200.000 đồng trên một bộ hồ sơ được duyệt.
Trước tình trạng trên mạng xã hội xuất hiện các hội nhóm có tên gọi như hội bùng nợ, hội vỡ nợ làm liều.
Công an thành phố Hồ Chí Minh đã chủ động nắm và dự báo tình hình, triển khai đồng bộ nhiều giải pháp để ngăn chặn tội phạm phát sinh.
các đối tượng lợi dụng không gian mạng
Đối tượng lợi dụng không gian mạng để liên lạc trao đổi, bàn bạc và thực hiện hành vi phạm tội.
Trong đó có các hội nhóm kín trên mạng Zalo, Telegram, Facebook với mục đích tìm cách trốn nợ.
Vay nợ, bùng nợ hay bàn bạc thực hiện hành vi phạm tội.
Để ngăn chặn việc này, Công an tp Hcm đã thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Cụ thể phối hợp Sở Thông tin Truyền thông, kiến nghị Bộ Thông tin Truyền thông.
Yêu cầu các công ty cung ứng dịch vụ mạng xã hội nâng cao trách nhiệm quản lý nội dung.
Kịp thời gỡ bỏ các hội nhóm tài khoản trang mạng xã hội có nội dung vi phạm pháp luật Việt Nam.
Đồng thời triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để tổ chức đấu tranh với các thể loại tội phạm.
Đặc biệt là các loại tội phạm gây phát sinh những hệ lụy xấu trong xã hội như ma túy, tính dụng đen, cờ bạc.
Ngay sau khi ra quân tấn công trấn áp tội phạm, qua 5 ngày thực hiện cao điểm,
Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ hàng trăm đối tượng.
Ngày 16 tháng 12, Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã gửi thư khen Công an tp Hcm về chiến công xuất sắc, đấu tranh chuyên án triệt phá băng nhóm tội phạm.
Vận chuyển mua bán trái phép pháo nổ hoạt động liên tỉnh với số lượng đặc biệt lớn.
Bắt giữ khởi tố 17 đối tượng, thu giữ hơn 8,4 tấn pháo nổ các loại.
Ghi nhận biểu dương tinh thần quyết tâm trách nhiệm cao của Công an tp hcm.
Trong triển khai các chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về đảm bảo an ninh trật tự.
Tết Nguyên đáng Giáp Thìn 2024, chủ động phòng ngừa đấu tranh ngăn chặn các loại tội phạm.
Tiếp tục phát huy những kết quả đạt được qua 5 ngày đầu thực hiện cao điểm.
Công an thành phố đã huy động lực lượng, áp dụng đồng bộ các biện pháp công tác.
Tập trung tấn công, trấn áp mạnh mẽ các loại tội phạm.
Qua đó phát hiện bắt giữ 55 vụ, 104 đối tượng vi phạm pháp luật về ma túy.
Thu giữ 5,82 kg ma túy tổng hợp các loại, 2,2 kg cần sa và 18,34 g heroin.
Triệt phá 9 băng nhóm, bắt giữ 30 đối tượng phạm tội tính dụng đen.
Cướp giật tài sản, trộm cắp, hoạt động tệ nạn xã hội như cờ bạc, mại dâm.
Hai vụ vi phạm pháp luật về kinh tế buôn lậu môi trường.
Qua 5 ngày ra quân tấn công trấn áp tội phạm, lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh đã lập nhiều chiến công xuất sắc, góp phần mang lại sự bình yên cho người dân thành phố. Qua 5 ngày đầu thực hiện cao điểm, Công an
Bắt giữ 55 vụ, 104 đối tượng vi phạm pháp luật về ma túy, thu giữ 5,82 kg ma túy tổng hợp các loại.
Hai kg cần sa và 18,34 gram heroin.
Triệt phá 9 băng nhóm, bắt giữ 30 đối tượng phạm tội tín dụng đen.
Cướp giật tài sản, trộm cắp, hoạt động tệ nạn xã hội, cờ bạc.

Vụ vi phạm pháp luật về kinh tế, buôn lậu, môi trường.
Chỉ tính riêng kết quả của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm.
Trong 5 ngày đầu ra quân cao điểm đã điều tra, xác minh, khám phá 9 vụ.
Trong đó đặc biệt chú trọng tấn công tội phạm tín dụng đen.
Đối tượng không có công ăn việc làm, tụ tập từ 5 đến 7 đối tượng.
Hoạt động là cho vay tín dụng cho các người dân hoàn cảnh khó khăn.
Người dân có nhu cầu vay vốn thì phòng hình sự đã tập trung triển khai.
Xây dựng các kế hoạch và để triển khai xuống các đội nghiệp vụ.
Tập trung cao độ trong đợt cao điểm này để ngăn chặn, phòng ngừa tội phạm từ sớm từ xa có hiệu quả.
Những ngày qua, Công an 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức cũng đã tập trung đấu tranh mạnh.
Và trấn áp kịp thời với tội phạm hình sự, kinh tế, ma túy.
Kiềm chế và kéo giảm các loại tội phạm, tệ nạn xã hội.
Riêng công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh, trong 5 ngày ra quân, công an quận đã triệt xóa một chuyên án cướp giật.
Bắt hai đối tượng, bắt một vụ, một đối tượng về hành vi chứa chấp mại dâm, bắt một đối tượng truy nã về hành.
Vi đánh bạc, bắt 7 vụ, 13 đối tượng mua bán tàn trữ trái phép chất ma túy. Trong đó,
Công an quận còn truy xét, bắt giữ nhanh các đối tượng hoạt động liên quan tín dụng đen cho vay lãi nặng.
Trong cái cao điểm thì chúng tôi cũng đã triệt phá được một cái băng nhóm liên quan đến cái việc tín dụng đen.
Và khi mà cái nạn nhân không có khả năng chi trả tiền thì chúng đã dùng cái thủ đoạn đe dọa tạt sơn, tạt chất bẩn.
Và có dấu hiệu của cái tội cưỡng đoạt tài sản và tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Các đồng chí trong Đảng ủy ban giám đốc cũng chỉ đạo rất là quyết liệt và chúng tôi cũng đã có cái kế hoạch.
Để triệt phá những tụ điểm.
Những cái nơi mà tội phạm ẩn náu.
Công an quận Tân Bình đã đấu tranh khám phá 5 vụ, bắt giữ 16 đối tượng.
Trong đó đa phần là các đối tượng có hành vi tàng trữ, mua bán và tổ chức sử dụng.
Chất ma túy. Bên cạnh đó, chúng tôi cũng phối hợp với phòng PC02 Công an Thành phố Hồ Chí Minh khám phá một chuyên án cướp giật liên địa bàn, bắt giữ 9 đối tượng.
Với phương châm lấy chủ động phòng ngừa từ sớm, từ xa, từ cơ sở là chính.
Lấy cơ sở là địa bàn trọng tâm tập trung thực hiện các biện pháp phòng chống tội phạm.
Công an các quận huyện và các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục thực hiện quyết liệt các phương án đấu tranh.
Không để phát sinh vụ việc phức tạp, hình thành điểm nóng về an ninh trật tự.
Lập nhiều chiến công xuất sắc trong cao điểm này, góp phần mang lại sự bình yên cho người dân thành phố.
Thông tin đầu tiên đến từ Đà Nẵng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, tham nhũng, buôn lậu, môi trường Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Lê Trọng Linh.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tài chính Việt Nam Capital.
Và Trương Quốc Thái, tổng giám đốc công ty, cùng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, công ty cổ phần tài chính Việt Nam Capital có trụ sở chính tại Quảng Nam.
Không phải là tổ chức tín dụng, không có giấy phép thành lập và hoạt động ngân hàng.
Không có chức năng nhận gửi tiền tiết kiệm.
Linh và Thái đã mở 4 điểm kinh doanh tại ba quận Hải Châu, Thanh Khê, Sơn Trà.
Đồng thời tổ chức huy động tiền gửi tiết kiệm của người dân.
Sau quá trình điều tra và thu thập chứng cứ tài liệu, Công an thành phố nhận định công ty Việt Nam Capital.
Có dấu hiệu lừa đảo trong hoạt động nên lập chuyên án đấu tranh.
Thủ đoạn của các đối tượng là trả lãi cao hơn với lãi suất tiền gửi ngân hàng.
Để thu hút hàng nghìn người dân trên địa bàn Đà Nẵng và Quảng Nam gửi tiết kiệm.
Với số tiền theo thống kê ban đầu lên tới hơn 200 tỷ đồng.
Một phần số tiền huy động được, các đối tượng này dùng để trả lãi cho khách hàng.
Phần lớn còn lại sử dụng để đầu tư nhưng thua lỗ hoặc tiêu xài dẫn đến mất khả năng thanh toán.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Nguyễn Kỳ Linh.
Trú tại huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Cụ thể, theo điều tra ban đầu của cơ quan cảnh sát điều tra, do thiếu tiền trả nợ vì làm ăn thua lỗ.
Linh đã nảy sinh ý định lừa đảo hòng chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn tự xưng là cán bộ của một cơ quan nhà nước tại tỉnh Nghệ An.
Có khả năng xin việc, xin chuyển trường.
Từ năm 2022 đến nay, Linh đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 5 nạn nhân với số tiền 770 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh thông báo ai là bị hại của vụ án trên.
liên hệ với điều tra viên trần trung kiên theo số điện thoại chín trăm tám mươi năm tám trăm sáu mươi một bảy trăm bảy mươi bảy
Công an tp Vinh để trình báo và phối hợp giải quyết.
Trong khi đó, Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã liên tiếp bắt giữ hai vụ vận chuyển thuốc lá điện tử.
Cụ thể vào lúc 9 h 30 phút ngày 20 tháng 12.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Hạ Long phối hợp với đội quản lý thị trường số 5.
Và công an phường Cao Thắng kiểm tra phát hiện Đỗ Minh Tiến sinh năm 2001.
Trú tại huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương, vận chuyển 50 sản phẩm là máy hút thuốc lá điện tử sử dụng tinh dầu.
Người này khai nhận số thuốc lá điện tử trên được mua trôi nổi trên mạng xã hội.
Và chuẩn bị đi bán cho khách hàng với giá là 20 triệu đồng.
Cùng ngày, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện Đinh Ngọc Anh trú tại thành phố Hạ Long vận chuyển 40 sản phẩm.
Là máy hút thuốc lá điện tử giao cho khách với giá 15 triệu đồng.
Tổ công tác tiến hành tạm giữ và bàn giao hai vụ việc trên cho đội quản lý thị trường số 5 xử lý theo quy định.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá đường dây mua bán vận chuyển hàng chục nghìn bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Từ Campuchia đưa vào địa bàn tỉnh Đồng Nai để tiêu thụ.
Bắt giữ 11 đối tượng, tạm giữ hơn 46.000 bao thuốc lá và nhiều phương tiện có liên quan.
vào lúc hai mươi một h ba mươi phút ngày mười sáu tháng mười hai
Năm 2023, đội cảnh sát kinh tế môi trường công an thành phố Biên Hòa đã phát hiện Nguyễn Công Toại.
Sinh năm 1997, trú tại tỉnh Long An, điều khiển xe ô tô bán tải biển số 61C.
Và Bùi Văn Quyền, sinh năm 1967, trú tại thành phố Biên Hòa, đang giao 4.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu hiệu Z và Hero.
Tại nhà riêng của Nguyễn Thị Thu Hằng ở khu phố 4, phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Điều tra ban chuyên án đã tiến hành khám xét khẩn cấp 8 địa điểm.
Năm điểm tại thành phố Biên Hòa, 2 điểm Trảng Bom và một điểm tại tỉnh Long An.
Thu giữ thêm 5.520 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Qua đó đã bắt giữ thêm Phạm Thị Mến, 56 tuổi, trú tại thành phố Biên Hòa.
Và Hoàng Thị Thảo, 52 tuổi, trú tại huyện Trảng Bom.
Bước đầu đối tượng Quyền khai nhận đã nhiều lần mua thuốc lá của một người tỉnh Long An.
Sau đó thuê Toại điều khiển xe ô tô bán tải vận chuyển thuốc lá.
Từ khu vực cửa khẩu Tho Mò, tỉnh Long An.
Về giao cho Quyền và Quyền dẫn đi giao cho khách hàng. Trưa ngày hôm qua 11 đến 12 giờ ngủ cà phê thì được người ta gọi.
Con là cần tiền không? Cần tiền để sinh sống không? Cái nó cần. Rồi người ta thuê con là chở thuốc lá xuống Biên Hòa. Rồi 5 đến 6 giờ là con lên nhận xe. Người ta đưa cho con cái điện thoại là tới công viên 30 tháng 4, là điện số điện thoại này là có người ra đón. Ban chuyên án cũng đã đề ra các cái tình huống và xây dựng các cái kế hoạch một cách chi tiết.
Làm sao để trong quá trình đấu tranh chuyên án phải đảm bảo được cái tính nghiệp vụ.
Nhưng cũng đảm bảo được cái tính an toàn trong quá trình thực hiện và phá án.
Liên quan đến đường dây nói trên, trước đó vào tháng 7 và tháng 8 năm 2023.
Công an thành phố Biên Hòa đã bắt giữ 6 đối tượng.
Thu giữ 23.856 gói thuốc lá điếu nhập lậu và ba xe ô tô.
Đây là chiến công xuất sắc của lực lượng công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Trong đợt cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Một thông tin đáng chú ý khác, từ 16 giờ chiều ngày hôm nay.
Giá xăng dầu trong nước đảo chiều tăng mạnh trở lại sau gần 2 tháng giảm.
Ở kỳ này, Liên Bộ Công Thương Tài chính trích lập quỹ bình ổn giá.
Đối với dầu ma rút ở mức 300 đồng một kg.
Như kỳ trước, không trích lập quỹ bình ổn giá đối với các mặt hàng xăng dầu.
Diesel và dầu hỏa, không chi sử dụng quỹ bình ổn giá đối với tất cả các.
Sau khi sử dụng quỹ bình ổn giá, giá xăng dầu đồng loạt tăng như sau.
Xăng E5 RON 92 không cao hơn 21.199 đồng một lít, tăng 687 đồng một lít so với giá bán lẻ hiện hành.
Thấp hơn xăng RON 953 946 đồng một lít.
Xăng RON 953 không cao hơn 22.145 đồng một lít, tăng 740 đồng một lít so với giá bán lẻ hiện hành.
Dầu diesel 0,05 S không cao hơn 19.524 đồng một lít, tăng 514 đồng một lít so với giá bán lẻ hiện hành.
Dầu hỏa không cao hơn 20.494 đồng một lít, tăng 530 đồng một lít so với giá bán lẻ hiện hành.
Dầu ma rút 180 CST 3,5 S không cao hơn 15.265 đồng một kg, tăng 287 đồng một kg so với giá bán lẻ hiện hành.
Thưa quý vị, năm 2023, cán cân thương mại tiếp tục xuất siêu năm thứ 8 liên tiếp.
Với mức thặng dư ước đạt 26 tỷ đô la Mỹ, tăng gần gấp 3 lần so với năm 2022. Theo Bộ Công Thương, vào năm 2023, xuất nhập khẩu liên tục gặp nhiều khó khăn thách thức, tăng trưởng kinh tế.
Thương mại toàn cầu thấp, cầu tiêu dùng còn yếu tại các thị trường xuất nhập khẩu lớn như Hoa Kỳ, EU, Nhật Bản, ASEAN.
Tiêu dùng toàn cầu thấp nhưng Việt Nam đã tranh thủ cơ hội từ sự phục hồi của các thị trường lớn, truyền thống để đẩy mạnh xuất khẩu.
nhập khẩu ước đạt ba trăm năm mươi bốn năm tỷ đô la mỹ
nhập khẩu ba trăm hai mươi tám năm tỷ đô la mỹ
Qua đó góp phần tích cực cho cán cân thanh toán, giúp nâng cao dự trữ ngoại hối, ổn định tỷ giá.
Cục Hàng không Việt Nam dự kiến năm 2024, sản lượng vận hành chuyến chuyển khách quốc tế sẽ đạt là 80,3 triệu khách.
tăng bảy một so với năm hai nghìn hai mươi ba
So với năm 2023.
Khách hàng quốc tế là 41,8 triệu khách.
Tăng 30,6% so với năm 2023.
Cụ thể, theo thống kê của Cục Hàng không Việt Nam cho thấy năm 2023.
Tổng sản lượng khách hàng thông qua các cảng hàng không ước đạt là 113,9 triệu lượt khách.
Tăng 15,5% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong đó sản lượng khách quốc tế đạt 32,7 triệu khách.
Tăng 170,6% so với cùng kỳ năm hai.
Khách nội địa đạt 81,2 triệu khách.
Giảm 6,1% so với năm 2019.
Hiện tại có 63 hãng hàng không nước ngoài và 5 hãng hàng không Việt Nam khai thác thị trường quốc tế với 169 đường bay quốc tế.
Thưa quý vị, chỉ còn ít ngày nữa là cuối năm và hơn một tháng nữa là tới Tết Nguyên đán.
Để đảm bảo cân đối cung cầu hàng hóa, bình ổn thị trường, đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của người dân.

Phối đã chủ động lên kế hoạch dự trữ và cung ứng ra thị trường.
Thời điểm này, không khí mua sắm trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đang diễn ra rất sôi động.
Nhiều cửa hàng siêu thị cho biết đang nỗ lực đảm bảo nguồn cung ổn định.
Tránh gián đoạn trong cung cấp hàng hóa cũng như biến động về giá tới tay người tiêu dùng.
Đồng thời đưa ra nhiều ưu đãi về giá cho các sản phẩm.
Trước Tết Nguyên Đán và trước chào đón năm mới.
Chúng tôi đã lên kế hoạch cách đây cũng 2 tháng.
Hàng hóa chúng tôi đã lót về hết.
Hầu như là hơn 50% đã lót về kho bãi, đã dự trữ hết rồi.
Các sản phẩm thiết yếu giống như là mùa Tết thì là những dầu ăn này, là bánh kẹo các loại.
Và những cái gì mà phục vụ cho người dân thì chúng tôi luôn đảm bảo là luôn cung cấp đầy đủ.
Chúng tôi dự trữ nguồn hàng khoảng 85 tỷ đồng và tăng trưởng hơn 10% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đặc biệt thì trọng tâm là chủ yếu những nhóm hàng thiết yếu.
Nhóm hàng bánh mứt và nước ngọt.
Cũng như là đồ dùng để phục vụ cho dịp Tết.
Theo lãnh đạo Sở Công Thương thành phố Đà Nẵng.
Lượng hàng hóa chuẩn bị phục vụ Tết Giáp Thìn năm 2024.
Của các doanh nghiệp trên địa bàn Đà Nẵng năm nay tăng 20 30% so với năm trước.
Toàn ngành công thương đã chuẩn bị dự trữ các mặt hàng thiết yếu.
Như lương thực, thực phẩm phục vụ Tết dự kiến tổng giá trị khoảng 2.500 tỷ đồng.
Nói năm nay thì mặc dầu kinh tế nó có khó khăn hơn.
Nhưng các doanh nghiệp đều có chuẩn bị đầy đủ hàng hóa để phục vụ cho nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Riêng đối với ngành công thương thì chúng tôi đã có một cái kế hoạch.
Tổ chức các hoạt động bình ổn thị trường để phục vụ cho nhu cầu mua sắm của người dân trong dịp Tết.
Tập trung vào bốn công việc chính.
Cái thứ nhất là tổ chức hội chợ xuân.
Cái thứ hai là tổ chức các điểm bán hàng bình ổn.
Trên toàn bàn thành phố.
Cái thứ ba là tổ chức đưa hàng về các xã miền núi.
Và cái thứ tư là vận động các cái trung tâm thương mại, có siêu thị người ta.
Tổ chức các điểm bán hàng ngay tại địa điểm của họ để phục vụ cho nhu cầu mua sắm của người dân.
Để đảm bảo công tác điều hành giá.
Bộ Công Thương cũng sẽ tăng cường kiểm tra, kiểm soát tại các cơ sở kinh doanh.
Chợ đầu mối, bán buôn bán lẻ.
Chợ, trung tâm thương mại, kho.
Để nắm được nguồn cung cũng như giá bán.
Có biện pháp ngăn chặn kịp thời hành vi vi phạm về găm hàng, đầu cơ.
gây ảnh hưởng giá cả thị trường